Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đại biểu Quốc hội đã có buổi tiếp xúc cử tri thị trấn Cái Nhum.
Và ban ngành huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long để báo cáo kết quả kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Nói chuyện với cử tri huyện Mang Thít, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cho biết kỳ họp thứ 6 có nhiều đổi mới.
Trong đó đáng chú ý là việc Quốc hội thông qua Hiệp định CPTPP, mở ra nhiều cơ hội để đất nước ta hội nhập sâu hơn vào nền kinh tế thế giới.
Luật phòng chống tham nhũng sửa đổi được thông qua cũng đã bổ sung thêm những hành vi tham nhũng để góp phần phòng ngừa và hạn chế tối đa tội phạm tham nhũng.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cũng thông tin cho cử tri những điểm mới trong luật Công an Nhân dân sửa đổi vừa được Quốc hội thông qua.
Và đề nghị ngành công an tổ chức quán triệt và nghiêm túc thực hiện dự án luật này.
Cũng trong ngày 22 tháng 11, tại hội trường tỉnh ủy Vĩnh Long, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao 50 căn nhà tình nghĩa.
Mỗi căn trị giá 50 triệu đồng cho các gia đình chính sách, cựu chiến binh, hộ nghèo gặp khó khăn về nhà ở của tỉnh Vĩnh Long.
Toàn bộ số tiền này do công ty cổ phần đầu tư kinh doanh địa ốc Hưng Thịnh, thành phố Hồ Chí Minh tài trợ.